Điều quan trọng ở đây là chúng tôi đã cùng nhau tạo nên một sự thay đổi cho lịch sử và chính chúng tôi đã trở thành một phần của lịch sử đó.
Vẫn còn cả chặng đường dài phía trước, nhưng những hành động này sẽ tạo nên khởi đầu.
Tôi trân trọng tất cả những điều này vì tôi có 5 con trai và một người cháu trai 12 tuổi.
Tôi ở đây góp phần tạo tiếng nói cùng mọi người, vì nếu không làm vậy, con hay cháu tôi có thể phải trải qua những điều tương tự như trường hợp của George Floyd.
chính quyền của tổng thống donald trump đã yêu cầu điều động mười biên tập
10.000 binh lính quân đội liên bang tới các điểm nóng trên cả nước để sẵn sàng đối phó với tình hình.
Trong đó 1.600 binh lính đã được triển khai tại thủ đô Washington DC.
Tuy nhiên, thị trưởng Washington DC cho rằng việc sử dụng tới quân đội liên bang trong trường hợp này là chưa cần thiết.
Trong một động thái dường như để làm dịu đi tình hình, thị trưởng Washington DC đã ra lệnh sơn dòng chữ màu vàng.
Black Lives Matter với ý nghĩa sinh mạng người da đen cũng có giá trị, ngay trên đại lộ chính dẫn thẳng vào Nhà Trắng.
Đây cũng chính là khẩu hiệu của phong trào biểu tình trong suốt thời gian qua.
Thưa quý vị, tỷ lệ chữa khỏi COVID-19 ở Trung Quốc đạt hơn 94% hay Mỹ đối mặt với làn sóng tình nguyện thôi việc.
Là những thông tin đáng chú ý sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Trung Quốc vừa công bố sách trắng về kết quả cuộc chiến chống dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 ở nước này.
Trong đó cho biết tỷ lệ khỏi bệnh ở Trung Quốc đã.

Trung Quốc ghi nhận tổng cộng 83.017 ca mắc COVID-19, trong đó có 78.307 ca được chữa khỏi bệnh và 4.634 ca tử vong.
Cũng theo sách trắng, 92% số bệnh nhân COVID-19 được điều trị bằng y học cổ truyền Trung Quốc.
Liệu pháp này được sử dụng trong toàn bộ quá trình từ theo dõi y tế, điều trị triệu chứng nhẹ, vừa, nặng và rất nặng.
Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc cảnh báo.
Những cộng đồng thổ dân tại vùng Amazon đang chịu nguy cơ nghiêm trọng do dịch COVID-19 gây ra.
Vùng rừng nhiệt đới và châu thổ sông Amazon bao gồm các phần lãnh thổ của 8 quốc gia.
Và là nơi trú ngụ của 420 sắc tộc thổ dân thiểu số, trong đó có 60 sắc tộc sinh hoạt theo lối biệt lập tự nguyện.
Riêng số ca tử vong do COVID-19 là người dân tộc thiểu số ở Brazil đã là 59 người.
Gần 10.000 người Mỹ đang tình nguyện nộp đơn thôi việc.
Đây được xem là sự khởi đầu của hiện tượng mang tên mùa hè tình nguyện thất nghiệp của nền kinh tế Mỹ.
Với việc người lao động tự nguyện thôi việc, các chủ doanh nghiệp Mỹ có thể tiết kiệm được chi phí.
Trong thời điểm hoạt động sản xuất vẫn còn khó khăn do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Trong khi đó, ngoài việc được hưởng gói trợ cấp, người lao động vẫn còn cơ hội trở lại làm việc khi tình hình này được cải thiện.
Đây là lý do khiến hàng nghìn người lao động đưa ra quyết định này thay.
Phải đối diện với nguy cơ bị sa thải vào bất cứ lúc nào.
Thưa quý vị, đến hẹn lại lên, Festival sách thường niên mang tên Quảng trường Đỏ đã khai mạc tại thủ đô Moscow của Liên bang Nga.
Nhân kỷ niệm ngày sinh thi hảo Nga vĩ đại Alexander Pushkin.
Năm nay, các nhà tổ chức hy vọng rằng festival sẽ mang đến cho tất cả những người yêu sách những trải nghiệm lý thú nhất.
Sau chuỗi ngày dài phải chịu đựng cách ly xã hội để giảm nguy cơ lây lan COVID-19 tại thủ đô Moscow.
Mặc dù quy mô được thu hẹp hơn so với mọi năm, nhưng khách tham quan vẫn có dịp được xem và mua nhiều loại sách.
Từ hơn 200 nhà xuất bản trên khắp nước Nga.
Không gian quảng trường đỏ được chia thành các khu vực chuyên biệt với các chức năng trưng bày và bán sách.
Trình diễn sân khấu gồm sân khấu chính, lịch sử Tổ quốc, văn học thiếu nhi và giáo dục, văn học nghệ thuật.
Chúng tôi muốn mang đến cho mọi người một trạng thái tâm lý vui vẻ khi cuộc sống dần trở lại bình thường.
Ngành sách cũng chịu tổn thất không nhỏ do dịch bệnh.
Ở Nga, cách phổ biến nhất để mua sách vẫn là đến các hiệu sách, nhưng các hiệu sách đều phải đóng cửa hơn 2 tháng nay.
Mặc dù Moscow được cho là đã qua đỉnh dịch, nhưng các biện pháp an toàn vẫn được đặt lên hàng đầu.
Theo quy định của ban tổ chức, trong một ngày không quá 6.000 người có thể tham dự sự kiện bằng cách mở cửa theo từng đợt.
Mỗi đợt cách nhau 2 giờ với không quá 1.200 người mỗi đợt.
Khách tham dự festival phải đo nhiệt độ cơ thể khi vào và buộc phải sử dụng khẩu.
Trang, găng tay, tuân thủ khoảng cách khi vào khu vực trưng bày, giới thiệu sách cũng như tham dự các hoạt động văn hóa âm nhạc.
Ban đầu chúng tôi nghĩ rằng việc cách ly ở nhà nhiều sẽ khiến mọi người đọc sách nhiều hơn, nhưng không phải vậy.
Do những khó khăn về kinh tế nên số lượng người mua sách giảm hẳn.
Dẫu vậy vẫn có thể thấy rõ tình yêu đối với sách, đối với các tác phẩm văn học thơ ca của người dân Nga.
Ở khu vực sân khấu, những người đến tham dự đắm mình vào thơ ca.
Âm nhạc, thưởng thức những giá trị tinh thần mà biết bao nhà văn, nhà thơ tài năng của nước Nga từ nhiều thế kỷ để lại và mãi vẹn nguyên giá trị.
Festival sách Quảng Trường Đỏ được tổ chức lần đầu tiên vào năm 2015 và được tổ chức thường niên trên khắp các thành phố của nước Nga.
nhân dịp kỷ niệm ngày sinh nhà thơ aleksandr pushkin một nghìn bảy trăm chín mươi chín một nghìn tám trăm ba mươi bảy
Dự kiến Festival Sách Quảng Trường Đỏ lần thứ 6 sẽ diễn ra trong 3 ngày với một chương trình văn hóa lớn.
Thu hút hàng chục nghìn lượt người tham dự.
Ít nhất 10% lợi nhuận từ doanh thu bán sách trong dịp này sẽ được sử dụng để gây quỹ hỗ trợ các bệnh nhân viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Và các bác sĩ y tá tham gia điều trị căn bệnh này.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.